Thưa quý vị, tra Google Maps nghiên cứu vị trí các đền đình chùa có thể trộm cắp rồi cùng nhau sử dụng xe máy che biển số di chuyển đến vị trí đã chọn để rồi tìm cơ hội ra tay.
Hai đối tượng gây ra 8 vụ trộm cắp tại các đình, đền chùa vừa bị công an thành phố Lai Châu bắt giữ.
Hai đối tượng là Đinh Tiến Mạnh sinh năm 1987, chú huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định và Nguyễn Việt Thắng sinh năm 1987, chú huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam đã bị công an thành phố Lai Châu bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 3 tháng 6, công an thành phố Lai Châu nhận được tin báo của ban quản lý đền thờ vua Lê Lợi bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
Sau 76 giờ triển khai lực lượng đấu tranh truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ Mạnh và Thắng khi hai đối tượng đang lẩn trốn tại.
Xã Vĩnh Quỳnh, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội cùng các công cụ gây án.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng thừa nhận đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại đền thờ vua Lê Lợi, thành phố Lai Châu vào hồi 21 h 20 phút ngày 2 tháng 6, với số tiền lấy được khoảng 15 triệu đồng tiền mặt, sau đó chia nhau tiêu xài.
Ngoài ra, với thủ đoạn tương tự như trên, Thắng và Mạnh đã thực hiện 8 vụ trộm cắp tài sản tại các đền đình chùa ở các địa bàn Bắc Giang, Hà Nội, Tuyên Quang.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu tiếp tục điều tra làm rõ.